Nhờ thực hiện tốt công tác trinh sát địa bàn nên trong hai ngày 14 và 15 tháng 12 vừa qua.
Đồn biên phòng Long Hòa thuộc lực lượng biên phòng thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành bắt giữ.
Nhiều phương tiện khai thác cát trái phép tại khu vực biển Cần Giờ.
Vào sáng ngày 15 tháng 12, trong lúc thực hiện nhiệm vụ, lực lượng biên phòng đồn Long Hòa, Cần Giờ.
Phát hiện 3 xà lan số hiệu SG 7368, DN 0988 và SG 7200 đang hút cát trái phép.
Tại khu vực Cồn Ngựa thuộc biển Cần Giờ nên tiến hành kiểm tra.
Vào thời điểm kiểm tra, các chủ phương tiện trên không xuất trình được bất cứ giấy tờ hợp pháp có liên quan.
Trên các phương tiện này trang bị nhiều máy bơm chuyên dụng công suất lớn.
Có thể hút được lượng cát lớn trong thời gian ngắn để có thể nhanh chóng tháo chạy khi bị phát hiện.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 12, cũng tại khu vực Cồn Ngựa.
Cơ quan chức năng đã bắt giữ hai xà lan đang hút cát trái phép với thủ đoạn và hình thức vi phạm tương tự.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành lập biên bản, tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.